Qua công tác nắm tình hình, trinh sát biết được.
Chu có một chiếc xe máy Yamaha là một tài sản rất có giá trị thời bấy giờ.
Nên đã giả vờ vào nhà của Chu để hỏi mua xe máy.
Nhiều đối tượng bị bắt cho biết Ấu là một tay lỗi đời về chất cấm ở đất Mộc Châu.
Đặc biệt, Ấu từng đi thu gom một lượng thuốc phiện rất lớn để sản xuất heroin.
Tuy nhiên, các trinh sát hiểu rằng đây mới chỉ là thông tin tham khảo ban đầu.
Sau nhiều ngày theo dấu của Ấu, khi đã đủ chứng cứ bước đầu.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy quyết định bắt khẩn cấp đối tượng này.
Trước khi bị bắt, mọi công việc phải thực hiện hết sức thận trọng.
Bởi Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhận được thông tin.
Đối tượng này còn thuê chuyên gia nước ngoài cài thuốc nổ trong các cánh cửa vào nhà và trong cả khóa sổ.
Trong hơn một tháng trời, để củng cố chứng cứ bắt ấu.
Trinh sát ngoại tuyến của ta phải bám sát nhà Ấu, theo dõi mọi di biến động của hắn.
Khi đã có đầy đủ mọi chứng cứ phạm tội của Ấu.

Nhưng điều quan trọng đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Khi thi hành nhiệm vụ là điều quan trọng nhất.
Do vậy Bộ Công an cũng chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Nào là máy dò mìn, nào là như vậy là chó nghiệp vụ.
Và cắt toàn bộ sóng xung quanh khu vực nhà Đặng Văn Ấu.
Để cho nó không thể điều khiển từ xa được. Tôi, Trung tá Nguyễn Đình Lập, chức vụ Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều
Những năm đầu thập niên 90 của thế kỷ trước, ở Hà Nội nổi lên một nhà hàng sinh thái sang trọng bậc nhất.
Có tên gọi trang trại Sinh thái Sơn Thủy, nằm ngay đầu đường Láng Hòa Lạc, với quy mô trên 44.000 m2.
Thời điểm ấy, nhà hàng này là một trong những địa điểm tiếp khách rất được ưa chuộng của giới nhà giàu và các quan chức thủ đô.
Ông chủ nhà hàng sinh thái này là Trịnh Nguyên Thủy, một đại gia khét tiếng.
Từ năm 2002 đến năm 2004, Thủy đã chi khoảng 15 tỷ đồng xây dựng nhà hàng.
Thế nhưng không ai biết rằng nơi này chính là địa điểm an toàn để Trịnh Nguyên Thủy rửa những khoản lợi nhuận khổng lồ thu được từ đường dây buôn bán heroin của mình.
Và sau này, người ta mới biết chính nhà hàng sang trọng cũng là nơi tiêu thụ những sản phẩm rượu giả.
Do chính Thủy và Nghiêm Đình Bồng sản xuất ở Bắc Ninh.
Đối tượng hoạt động thì phải nói rằng là rất tinh vi.
Ở cái chỗ tức là Trịnh Nguyên Thủy sau khi về Hà Nội, một mặt là vẫn tiếp tục cái hoạt động về tội phạm về ma túy.
Nhưng mà Trịnh Nguyên Thủy đã tạo ra những cái vỏ bọc để hoạt động.
Ví dụ như đã lập một cái công ty để cho thuê xe ô tô.
Ô tô. Thế rồi thì mở nhà hàng và đang chuẩn bị là xin làm một cái dự án nữa ở bên Đông Anh.
Đấy thì nó tạo ra cái vỏ bọc, nhưng mà thực tế thì nó lấy cái sản xuất, buôn bán, vận chuyển ma túy là chính.
Đấy thì là Trịnh Văn Thủy đấy.
Thế cho nên là rất nhiều gia đình là đầu tư vào cùng với nhà hàng.
Trịnh Nguyên Thủy đầu tư vào cái công ty cho thuê ô tô.
Nhiều nhà như thế là phải như thế là thế chấp sổ đỏ vay ngân hàng đưa cho Thủy.
Nên sau khi một cái vụ án này xảy ra thì rất nhiều là bà con đã bị mất nhà cửa đã đến để cầu cứu chúng tôi.
Thế nhưng tinh vi hơn để trang trại Sơn Thủy và các hoạt động kinh doanh được nhanh chóng.
Đi vào hoạt động.
Từ năm 2001 đến năm 2003, Thủy đã có hành vi biếu xén nhiều quan chức Hà Nội.
Có những món quà giá trị đến hàng tỷ đồng.
Ở vào thời điểm ấy là cực có giá trị.
Đồng thời, Thủy thường xuyên phô trương thân thế bằng cách huỳnh hoàng, khoe mối quan hệ khủng của mình với các quan chức cao cấp.
Đây thực chất là một chiêu đánh bóng tên tuổi nhằm che đậy cho những hoạt động phi pháp không ai ngờ đến của mình. Thì Trịnh Nguyên Thủy.
đây thực chất là một chiều đánh bóng tên tuổi nhằm che đậy cho những hoạt động phi pháp không ai ngờ đến của mình

Như thế, vì nên trong quá trình điều tra là phải làm thật rõ để làm rõ đúng có dấu hiệu rằng là vì buôn bán ma túy hay là từ ma túy động.
có như thế là ba mươi bảy cán bộ
Xác minh lại mối quan hệ thân thiết của Thủy, một tia hy vọng khác đã xuất hiện.
Đó chính là tình cảm lưu luyến giữa Thủy và cô con gái với người bồ tên là Kim Anh, trú tại khu vực Trung Hòa, Nhân Chính.
Tuy nhiên, giữa khu vực Trung Hòa rộng lớn, dân cư đông đúc, đâu là nơi Kim Anh thuê nhà trọ cũng là một ẩn số.
Cơ quan điều tra đã khoanh vùng khu vực này và tập trung toàn bộ các biện pháp kỹ thuật để giám sát, nhưng không thành công.
Vì Thủy rất tinh vi, vì nếu cần liên lạc, Thủy đi trực tiếp, sử dụng các phương tiện liên lạc linh hoạt, không theo quy luật, có khi 3-4 giờ đêm mới liên lạc với Kim Anh.
Vì vậy, sau nhiều ngày kiên trì theo dõi.
đồng thời giữa phương tiện liên lạc linh hoạt không theo quy luật có khi ba bốn giờ đêm mới liên lạc với kim manh
Các trinh sát đã nắm được vị trí căn hộ mà Kim Anh thuê để mẹ con cô sinh sống.
Đó là một căn nhà tập thể cũ nằm trong khu vực phường Trung Hòa, Nhân Chính.
Đây có thể là một trong những địa chỉ liên lạc hiếm hoi của Trịnh Nguyên Thủy trong những ngày chạy trốn.
Nên dù mong manh, cơ quan điều tra cũng xác định đó là một thông tin quan trọng cần kiểm soát chặt chẽ.
Không thể nắm được quy luật di chuyển của Thủy.
Vậy làm thế nào để có thể lần ra hắn dù có đầu mối là mẹ con Kim Anh?
Một kế hoạch táo bạo đã được vạch ra.
trong vai những người phụ hộ

các trinh sát thuê căn nhà tập thể của trịnh nguyên thủy
Bên cạnh ngay sát căn hộ mẹ con Kim Anh thuê để ở.
Tiện cho việc nắm bắt những di biến động của những người có quan hệ gắn bó mật thiết với trùm ma túy.
Từ đó, hy vọng mong manh là Thủy sẽ xuất hiện.
Lực lượng trinh sát sau khi tiếp cận được căn hộ đã tiến hành nhiều biện pháp kỹ thuật.
Quả nhiên, một thông tin được phát hiện.
Thủy trước khi trốn thoát đi nước ngoài sẽ mua cho mẹ con Kim Anh một căn hộ chung cư.
Và hẹn Kim Anh vào lúc 7 giờ tối ngày 6 tháng 8 năm 2005.
Sẽ tới chuyển nhà cho hai mẹ con về căn hộ chung cư mới. Thế nhưng bây giờ vấn đề Thủy rất là khôn, là không sử dụng điện, sử dụng thông tin liên lạc.

Giám sát về thông tin, về liên lạc các thứ và cái sự nhiệt tình của một cái cán bộ này đã giúp chúng tôi như thế là nắm được cái việc họ hẹn hò của Thủy.
Và thời gian của Thủy đến để mà đón hai mẹ con cô bồ này về nhà mới.
Ngay từ khi chiều nhá nhem trở tối.
Lực lượng trinh sát đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho ván bài cuối cùng.
Trùm ma túy Trịnh Nguyên Thủy. Tất cả các biện pháp kỹ thuật được tiến hành đồng loạt.
Mọi diễn biến của mẹ con Kim Anh không nằm ngoài tầm kiểm soát của trinh sát Việt.
Theo như lời Thủy hẹn, khoảng 7 giờ tối.
Khi mọi người tập trung xem thời sự.
Hắn sẽ tới dọn nhà cho mẹ con Kim Anh về nhà mới.
Và sáng hôm sau, Thủy sẽ trốn đi nước ngoài.
Mỗi phút trôi qua, sự căng thẳng lại càng dâng lên cao trào.
Liệu Thủy có xuất hiện như lời hứa hẹn?
Liệu trinh sát của ta có kịp nhận ra để tóm gọn Thủy hay không?
Bởi trời tối là một cản trở rất lớn cho việc nhận diện ông trùm.
Đúng như thông tin đã nắm, gần 7 giờ tối.
Sau khi hoàn tất việc bóc đồ.
Xe di chuyển về phía căn hộ chung cư mới mua.
Thật kỳ lạ là có một chiếc xe máy bám theo xe.
Liệu người điều khiển xe gắn máy kia là ai?
Có quan hệ gì với mẹ con Kim Anh?
Hay đó chính là Trịnh Nguyên Thủy.
Đi taxi tải xuống mang đồ vào.
Bê cái đồ vào trong.
sảnh của tòa nhà
Quá trình trinh sát thì chỉ có một đồng chí bên mặt thôi, đồng chí lại chuyển sang phòng điều tra.
Cho nên là chưa trưng dụng được đồng chí đến kịp để nhận mặt.
Thì anh em chỉ nhìn qua ảnh thôi.
Ừ. Kiểm tra.
Nếu như không phải là thủy thì chúng ta cứ xin lỗi là xong.
Đầu tiên thì Thủy nó bảo nó là tên là Phượng, nhà ở ngã tư Sở.
Mình bảo là anh tên là Phượng, nhà cũng ngã tư Sở.
Anh có gì chứng minh?
Hôm nay em không mang giấy tờ gì cả.
Nhưng mà tôi cũng nghi ngờ là thấy sắc mặt nó cũng biến biến dạng.
Tôi mới móc tay vào trong túi quần, tôi lôi ra được cái ví.
Trong cái ví đấy thì có cái chứng minh tên Trịnh Nguyên Thủ.
Tức.
Chúng tôi khóa tay luôn.
Bắt xong Thủy là lúc đấy là khoảng 10 giờ đêm.
Giờ đêm thì các đồng gọi điện thì đồng chí Vũ Hùng Vương, cục trưởng.
Rồi đồng chí Trần Như Nhận, cục phó.
Đồng chí Nguyễn Tri Phương.
Trưởng phòng bây giờ giám đốc công an tỉnh Tây Ninh là cũng chạy ra luôn.
Thưa quý vị và các bạn, không biết bao đêm thức trắng, không biết bao chặng đường đã qua.
Không biết bao lời khai đã được ghi, không biết bao nhiêu chiến thuật đã được thay đổi.
Để ban chuyên án 853T có thể đưa Trịnh Nguyên Thủy tra tay vào còng.
Đây quả là thời khắc nhiều cảm xúc của tất cả các anh.
Những người đã quên mình gắn bó với nhiệm vụ trong suốt 3 năm ròng.
Thủy sẽ khai gì?
Liệu hắn còn có thể tiếp tục làm khó cơ quan điều tra bằng cái đầu lọc lõi và xảo quyệt nữa hay không?
Thế thì bắt thủy chiều hôm trước, tối hôm trước, thì sáng hôm sau là khoảng 8 giờ sáng.
Thì tôi có vào trong trại giam tôi làm việc với chị.
Thì tôi khẳng định ngay.
Thứ nhất là anh bị bắt về lệnh tạm giam, tức là anh không có hy vọng 9 ngày được thả ra.
Thứ hai là anh là những người mà làm ăn lớn.
Có quan hệ xã hội rất rộng.
Nhưng tôi cũng thông báo với anh, anh là cái đối tượng phạm tội về ma túy.
Thế thì bây giờ các quan hệ trước đây của anh gần thì bây giờ thành xa.
Mà quan hệ xa thì bây giờ coi bằng không.
Người ta không dính dáng liên quan đến đối tượng ma túy nữa đâu.
Nên anh đừng hy vọng bên ngoài cứu được anh.
Cái thứ hai.
Là bây giờ tôi cũng không cần phải bắt anh khai, anh cứ suy nghĩ.
Lúc nào anh cảm nhận cần khai với tôi.
Thì anh báo cho quản giáo biết.
Trại giam người ta phải báo chúng tôi và làm việc này.
Trong quá trình xét hỏi.
Là khoảng 18 19 ngày.
Trịnh Nguyên Thủy không hề hé răng nửa lời.
Cho đến buổi sáng ngày 19 tháng.
Thì như vậy là tôi cử đồng chí Toàn là điều tra viên.
Ra xét hỏi.
Thế thì với cái thủ đoạn.
Trịnh Nguyên Thủy.
Khi đồng chí Toản vào hỏi được một lúc.
Thì kêu ầm hết trại giam lên.
Nói đồng chí Toản đánh.
Mục đích chính là vu vạ đồng chí Toản, để như vậy là khỏi hỏi có gì đâu.
Sau đó thì đồng chí Toản có.
Điện cho tôi.
Nói là như vậy, nói như thế, tôi bảo chú Toản thôi về.
Xác định Thủy là đối tượng cộm cán.
Đại tá Nguyễn Đình Lập.
Phó thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đã trực tiếp xuống gặp Thủy.
Với bề dày kinh nghiệm xét hỏi.
Lại là người thấu hiểu tâm lý đối tượng.
Ông đã dần dần tiếp cận Thủy ở những góc độ con người.
Và nhân văn nhất.
Anh muốn hôm nay anh tâm sự với tư cách.
Điếu, ba điếu. Anh muốn nói thế nào? Anh không gì biết lúc nào.